Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiến hành điều tra vụ án vi phạm quy định về quản lý và sử dụng vốn đầu tư công gây hậu quả nghiêm trọng, nhận hối lộ, đưa hối lộ xảy ra tại Tổng Công ty Viễn thông Mobile Phone, Bộ Thông tin và Truyền thông và một số đơn vị có liên quan.
Cứ kết quả điều tra vụ án và tài liệu chứng cứ thu thập được, vào ngày hôm qua 26 tháng 8, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can, lệnh khám xét và áp dụng biện pháp ngăn chặn cấm đi khỏi nơi cư trú về tội vi phạm quy định về quản lý và sử dụng vốn đầu tư công gây hậu quả nghiêm trọng, quy định tại Điều 220 Bộ Luật Hình sự năm 2015 với vai trò đồng phạm đối với 5 cá nhân, gồm: 1. Nguyễn Phan Thị Mai Hoa, sinh năm 1966, thành viên Hội đồng thành viên Tổng Công ty Viễn thông Mobile Phone. 2. Hồ Tuấn, sinh năm 1965, nguyên thành viên Hội đồng thành viên Tổng Công ty Viễn thông Mobile Phone, hiện là Phó Tổng Giám đốc Mobile Phone. 3. Nguyễn Đăng Nguyên, sinh năm 1976, Phó Tổng Giám đốc phụ trách Tổng Công ty Viễn thông Mobile Phone. 4. Nguyễn Bảo Long, sinh năm 1972, Phó Tổng Giám đốc Tổng Công ty Viễn thông Mobile Phone. 5. Nguyễn Mạnh Hùng, sinh năm 1969, Phó Tổng Giám đốc Tổng Công ty Viễn thông Mobile Phone. Cùng ngày, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã phê chuẩn các quy định và lệnh nêu trên.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã tổ chức thi hành theo đúng quy định của pháp luật. Hiện Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tập trung làm rõ hành vi của các bị can đã khởi tố và giải quyết vụ án theo đúng quy định của pháp luật. Liên quan đến vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản hàng trăm tỷ đồng xảy ra tại công ty Sài Gòn Cây Cảnh, vào ngày hôm qua, Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai đã mở phiên tòa xét xử phúc thẩm. Theo cáo trạng, vào năm 2007, công ty Sài Gòn Cây Cảnh do bà Nguyễn Thị Trí Dương làm giám đốc, lập thủ tục đầu tư dự án khu dân cư tại huyện Long Thành, được Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai.